Liên quan đến vụ cháy kho chứa hóa chất tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội hôm 30 tháng 6 vừa qua.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khẩn trương báo cáo sự việc trước ngày 10 tháng 7.
Phó Thủ tướng yêu cầu Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Đồng thời đánh giá tác động ô nhiễm môi trường từ vụ cháy kho hóa chất nêu trên.
Báo cáo Thủ tướng trước ngày 10 tháng 7. Trước đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đánh giá có hiện tượng rò rỉ hóa chất.
Đồng thời nhận định có dấu hiệu sản xuất hóa chất khi chưa được cơ quan chức năng cấp phép.
Vụ cháy kho chứa hóa chất tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 6.
Trong quá trình dập lửa, lực lượng chức năng gặp những khó khăn do các thùng hóa chất trong nhà kho bị nổ và văng ra xa.
Cuối giờ sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, không ghi nhận thiệt hại về người.